Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự sáng nay thứ Bảy ngày 14 tháng 1 của truyền hình Nhân dân.
Tập trung ở các vùng biển giữa và Nam Biển Đông.
Nhìn chung, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí lễ hội.
Hiện nay chúng tôi đã bắt đầu có các cái bản tin nhận định đầu tiên về thời tiết trong dịp Tết Nguyên đán.
Thì trong cái tuần từ ngày 26 Tết đến ngày mùng 2 Tết thì nhiều khả năng là khu vực Bắc Bộ là sẽ ấm hơn so với trung bình nhiều năm.
Với cái thời tiết Tết này thì chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên.
Và cái bản tin mà gọi là chính thức thì chúng tôi sẽ phát đầu tiên vào ngày 18 tháng 1.
Tức là khoảng 21 là ngày 21 Tết.
Từ đấy thì chúng tôi sẽ cập nhật hàng ngày.
Mỗi ngày chúng tôi sẽ có một bản tin về các cái thời tiết trên cả nước trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Dù thời tiết dịp Tết Nguyên đán thuận lợi, nhưng tình hình khí tượng thủy văn năm 2015 có nhiều thay đổi so với năm 2016.
Nền nhiệt độ, nhất là khu vực miền Bắc có xu hướng cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Mùa bão đến sớm hơn và ảnh hưởng tương đương năm 2016.
Mùa mưa sẽ đến sớm, tuy nhiên đợt mưa lớn và tổng lượng mưa sẽ ít hơn.
Công tác dự báo cũng được Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia chú trọng, đầu tư và nâng cao độ chính xác. Hệ thống thông tin làm sao số liệu quan trắc xong cái là chúng tôi phải đưa về các cái cơ quan xử lý ngay và xử lý phải nhanh. Chính vì thế mà sau khi xử lý nhanh thì phải đưa vào một số các cái mô hình.
Theo dõi tính toán chứ không phải là định hướng là phải làm tăng cái chất lượng dự báo và tăng cái độ tin cậy, nhưng mà để làm được cái việc ấy thì cần phải có một hệ thống quan trắc và hệ thống thông tin liên lạc. Đây là chính là cái mà hoặc là phải sẽ có trong 2 năm sắp tới thì sẽ phải có những cái siêu máy tính hoặc những máy tính hiệu năng cao để chúng ta làm xử lý thông tin và tính toán cho nó nhanh để đưa ra các cái kết quả dự báo nó tin cậy hơn.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng dự báo khí tượng thủy văn, trong thời gian tới, trung tâm cũng sẽ đẩy mạnh hợp tác quốc tế, phát triển cán bộ năng lực để đáp ứng yêu cầu làm chủ trang thiết bị và theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam giảm thời gian lấy nước đợt 1 là 1,5 ngày, kết thúc vào 12 giờ ngày hôm nay 14 tháng 1.
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố chỉ đạo, phối hợp với các đơn vị điều chỉnh kế hoạch lấy nước phù hợp với lịch lấy nước được rút ngắn.
Đồng thời huy động mọi phương tiện lấy nước để tiếp tục tận dụng nguồn nước từ các hồ chứa thủy điện, chuẩn bị sẵn sàng mọi phương tiện để tăng cường lấy nước trong đợt 2 và đợt 3.
Các địa phương, công ty khai thác công trình thủy lợi tuyên truyền vận động hướng dẫn nhân dân giữ nước trên ruộng, bảo đảm đủ nước cho làm đất và gieo cấy, tổ chức quản lý nước chặt chẽ trong hệ thống công trình thủy lợi, tuyệt đối không để rò rỉ, thất thoát nước.
Thời gian lấy nước đợt 2 và đợt 3 vẫn theo lịch lấy nước đã được thông báo.
Thông tin từ chính quyền huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau cho biết, cơ quan chức năng huyện đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng khắc phục sự cố sập cầu Cái Trăng, sớm giúp nhân dân đi lại thuận tiện vào trước Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Trước đó vào lúc 7 giờ 40 phút cùng ngày, tại ấp Xóm Lớn Ngoài, xã Hàng Vịnh, xảy ra vụ xà lan chở cát mang tên Đức Thịnh.
Số hiệu CM 23922 va chạm mạnh vào cầu Cái Trăng khiến hai nhịp chính của cầu bị sập.
Người đang lưu thông bằng ba xe máy trên cầu bị thương.
Trong đó có hai cháu bé bị thương rất nặng, đã được chính quyền địa phương hỗ trợ đưa lên tận thành phố Hồ Chí Minh cấp cứu điều trị.
Ngay khi xảy ra sự cố, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã tổ chức rào chắn, gắn biển cảnh báo, phân luồng giao thông đường thủy.
Điều tiết người tham gia giao thông bằng xe hai bánh đi đường vòng xuống cầu Cái Trăng Giữa, cách cầu sập gần 1 km để về xã Hàng Vịnh.
Sở Giao thông Vận tải Cà Mau đang tính đến phương án sử dụng dầm cầu dự phòng để khắc phục sự cố cầu sập, giúp nhân dân đi lại thuận tiện trước ngày xuân về Tết đến.
Các chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện hơn 150 quả đạn pháo các loại từ bom bi, lựu đạn, đầu đạn 37 đến đạn pháo 130.
Còn nguyên đầu nổ của Mỹ.
Còn sót lại sau chiến tranh. Khu vực phát hiện là vùng đất đồi gần nhà máy nước thuộc địa phận khóm 1 thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Theo ghi nhận tại hiện trường, hầu hết các loại đạn vẫn còn nguyên đầu, kíp nổ, trong đó có hai quả đạn pháo 105 phốt pho.
Đây là loại đạn pháo rất nguy hiểm, có thể gây nổ khi có lực tác động từ bên ngoài.
Sau khi phát hiện, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã thông báo với đội rà phá bom mìn thuộc tổ chức Cây Hòa Bình Việt Nam đến khoanh vùng kiểm tra thu gom các loại đạn.
Theo quy trình để tập kết đưa về bãi tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Hầu hết các loại đạn vẫn còn nguyên đầu kíp nổ, có một số loại đạn do thời gian ở trong đất quá lâu nên đã bị rỉ sét nhưng rất nguy hiểm.
Ngày 11 tháng 1, ban chuyên án đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, bắt quả tang các đối tượng trên xe taxi biển kiểm soát 37A 29090 gồm Nguyễn Thị Thảo.
Sinh năm 1970, trú tại phường Quang Trung, thành phố Vinh, Tống Thị Trang, sinh năm một nghìn.
Chín trăm bảy mươi chín, trú tại phường Quang Trung, thành phố Vinh, Nguyễn Thị Sâm, sinh năm 1976, trú tại phường Cửa Nam, thành phố Vinh và Tống Nhật Tân, sinh năm 1976, trú tại phường Quang Trung, thành phố Vinh.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy và thu giữ gần 5 kg ma túy đá.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận buôn bán số lượng ma túy đá trên để kiếm lời, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Được dựng lên chưa lâu đã gặp phải sự phản ứng từ phía người dân cũng như nhiều doanh nghiệp vận tải quanh vùng.
Lý do họ đưa ra là tuyến đường tỉnh lộ 39B mới nâng cấp được chuyển đổi từ hình thức BT, xây dựng chuyển giao thành hình thức BOT, xây dựng kinh doanh chuyển giao một cách bất hợp lý.
Nhóm phóng viên truyền hình nhân dân đã về địa phương để tìm hiểu rõ sự việc.
Theo chân một người lái xe dân địa phương, nhóm phóng viên thời sự đã ghi nhận lại được sự phản ứng mạnh mẽ của người dân nơi đây.
Khi trạm thu phí Thanh Nê bắt đầu hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Những phản ứng của người dân đối với việc thu phí trên tuyến đường này không phải là không có cơ sở.
Vị trí đặt trạm thu phí này khiến cho người dân có khi chỉ di chuyển vài trăm mét từ đầu huyện Kiến Sương đến trung tâm huyện cũng đã phải trả phí rất cao.
Chưa hết, trạm thu phí thứ hai nằm trên trục đường 39B từ thành phố Thái Bình đi huyện Tiền Hải.
Là tuyến đường nhà nước đã đầu tư xây dựng và sử dụng gần 10 năm bằng nguồn vốn ngân sách, hiện vẫn đang sử dụng tốt.
Nhưng khi gặp phải phản ứng của người dân địa phương, nhiều cuộc họp đã được tổ chức để tháo gỡ những vướng mắc tại trạm thu phí này.
Sau đó đơn vị chủ đầu tư là công ty cổ phần Tasco Nam Thái lại có chính sách cứ cho nhân viên thu tiền vé.
Nếu ai đặt câu hỏi hoặc làm căng thẳng thì lại cho qua.
Báo cáo anh là như này nhé, là bọn em là đại diện cho chủ đầu tư, em là nhân viên đại diện cho chủ đầu tư, nhưng mà em chỉ thực hiện theo quyết định.
Thế còn mọi cái thông tin các thứ ấy thì xin mời anh hỏi về các vấn đề giải quyết các thắc mắc liên quan đến các cái ý kiến ấy thì xin mời anh về chỗ 20 đường Điện Biên.
Trên thực tế, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết, dự án cải tạo nâng cấp tuyến đường 39B.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phê duyệt từ năm 2010, tổng mức đầu tư ban đầu chỉ hơn 2.000 tỷ đồng.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT, thanh toán cho nhà đầu tư là công ty cổ phần Tasco Nam Thái từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Nhưng cho đến tháng 9 năm 2014, dự án thực hiện khoảng 1.250 tỷ đồng.
Vì giá cả đầu vào, chi phí giải phóng mặt bằng tăng cao và điều chỉnh thiết kế, tổng mức đầu tư của dự án bị đội vốn thêm lên 400 tỷ đồng.
Chính vì thế, tỉnh Thái Bình đã không còn cách nào khác là chuyển đổi thành hình thức BOT, xây dựng kinh doanh chuyển giao và giao con đường này cho Tasco Nam Thái.
Mặc dù đã cố gắng liên hệ, nhưng nhóm phóng viên thời sự vẫn chưa nhận được phản hồi từ chính quyền huyện Kiến Xương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình cho câu hỏi vì sao được lập trạm thu phí trên cả hai tuyến đường.
Phần tiếp theo của chương trình, Nghệ An mang Tết đến xã vùng cao Nậm Giải. Hiệu quả từ mô hình ngân hàng máu sống tại Tuyên Quang. Trong năm 2016, ngành tài chính Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành vượt mức thu ngân sách nội địa đạt 203.236 tỷ đồng, tăng 103,80% kế hoạch. Đây.

nghệ an mang tết đến xã vùng cao nậm dại
Kết thúc năm 2016, những sắc thuế thu đạt cao là thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp có vốn đầu tư của nhà nước, các doanh nghiệp ngoài quốc doanh, trong đó phải kể đến 4 ngành công nghiệp trọng yếu: ngành công nghiệp chế biến chế tạo, các sản phẩm có khả năng cạnh tranh và tham gia mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Tuy nhiên, năm 2017 được dự báo tình hình kinh tế xã hội thế giới có những bất ổn và điều này sẽ tác động đến kinh tế Việt Nam.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lưu ý ngành tài chính phải quản lý khai thác tốt nguồn thu từ phí và lệ phí, khai thác có hiệu quả nguồn lực từ nhà đất để bổ sung cho nguồn vốn đầu tư phát triển.
Ngành cũng cần nghiên cứu, đề xuất cơ chế chính sách để thu hút mạnh và có hiệu quả các nguồn vốn đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng, tạo điều kiện thu hút các nguồn vốn của các thành phần kinh tế, đảm bảo cao nhất các nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Bên cạnh đó, thành phố tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền về các luật thuế, thanh kiểm tra, truy thu nợ thuế, cải cách hành chính và vận động các doanh nghiệp nộp thuế điện tử, phấn đấu thu vượt 10% kế hoạch được giao.
Hưởng ứng Tết vì người nghèo Đinh Dậu 2017, chiều qua đoàn cán bộ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã đến thăm chúc Tết tặng quà cho các hộ nghèo xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tặng học sinh và hộ nghèo tại xã Nậm Giải, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An 7.000 chiếc quần áo, 160 đôi giày dép, 5.000 cuốn sách, vở học sinh, 860 kg gạo và 178 triệu đồng tiền mặt.
Nậm Giải là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện Quế Phong với 100% là người dân tộc thiểu số.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới của xã vẫn còn rất cao với 340 hộ, chiếm đến 74,88% tổng số hộ.
Vì vậy, để tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế theo hướng ổn định, bền vững, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã có nhiều cách giúp đỡ khác nhau.
Cụ thể như giúp dân làm đường nông thôn mới, đầu tư chuyển giao kỹ thuật sản xuất, chăn nuôi các loại cây con hiệu quả kinh tế cao.
Đồng thời hỗ trợ địa phương xây dựng các công trình phúc lợi phục vụ dân sinh trên địa bàn.
Vào những tháng cuối năm 2016, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nói riêng và miền Trung nói chung.
Thời tiết mưa rét kéo dài đã làm cho một số địa phương trồng hoa bị mất mùa.
Riêng ở tỉnh Quảng Trị, Tết Nguyên đán năm nay người dân trồng hoa chậu rất phấn khởi vì được mùa.
Năm nay gia đình chị Phan Thị Hiếu ở làng Hoa An Lạc, phường Đông Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trồng hơn 1.000 chậu hoa các loại như cúc, thược dược, hồng.
Với những nụ hoa cúc ra đều như thế này, chị Hiếu yên tâm vì hoa sẽ nở đúng dịp Tết.
Trước hết là mình phải cần chủ yếu là cây giống, sau đó là những các thời kỳ phân bón thì mình phải thay đổi phân để cho vào dịp Tết cho đúng Tết hoa.
Khí hậu thì khắc nghiệt nhưng hoa vẫn nở đầy theo dịp Tết tốt.
Suốt trong thời kỳ từ 3 đến 5 tháng chăm sóc hoa với nhiều khó khăn vất vả.
Đến thời điểm này, người dân trồng hoa chậu ở làng An Lạc cũng có một vụ hoa được như mong muốn.
Năm nay là hoa rất là đẹp, kể cả đến gia đình chúng tôi, đến các những hộ.
Riêng bên những hộ khác thì cũng hoa vẫn rất là đẹp.
Toàn làng hoa An Lạc có 70 hộ trồng hoa, trong đó có 20 hộ trồng hoa chậu.
Để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán 2017, các hộ đã trồng được hơn 25.000 chậu hoa.
Thị trường của làng hoa An Lạc năm nay không chỉ ở các địa phương trong tỉnh Quảng Trị.
Mà còn vươn ra các tỉnh khác trong cả nước.
Mặc dù cái thời tiết nó khó khăn, mưa kéo dài nhưng mà cũng bà con thì tập trung chăm bón.
Làm đúng quy trình kỹ thuật cho nên hiện nay hoa phát triển rất là tốt.
Tập trung đưa thêm một số giống hoa mới, đó là hoa chuông.
Rồi dạ yến thảo đáp ứng được cái nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng.
Nhiều nhà vườn trồng hoa chậu ở làng An Lạc bây giờ không chỉ trồng hoa để bán trong dịp Tết.
Mà đây còn là nơi cho các du khách trong và ngoài tỉnh Quảng Trị đến tham quan.
Và ngắm cảnh đẹp mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thời gian qua.
Cùng với cấp ủy chính quyền các cấp.
Hội phụ nữ ở Hà Tĩnh đã phát huy cao vai trò của mình trong phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới.
Không chỉ triển khai có hiệu quả các chương trình cuộc vận động.
Hội Liên hiệp Phụ nữ còn làm tốt nhiệm vụ đỡ đầu các địa phương.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Khu vườn gần 5 sào của gia đình chị Trương Thị Lan ở thôn 3 xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên.
Thay vì phải mua phân bón các loại để trồng và chăm sóc cho các loại cây như trước đây.
Nhờ có bể ủ phân vi sinh từ rác thải do hội phụ nữ hướng dẫn xây dựng và vận hành.
Trong mấy tháng gần đây, lượng phân bón tại chỗ hoàn toàn đáp ứng đủ nhu cầu.
Không chỉ có phân bón thường xuyên, sạch bệnh.
Việc tận dụng rác thải để ủ phân đã góp phần làm sạch nhà, sạch vườn và đường làng ngõ xóm.
Được sự chỉ đạo của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã cũng như là chi hội phụ nữ thôn.
Thì gia đình chúng tôi đã thực hiện mua cái loại thuốc vi sinh vào để ủ phân vi sinh đạt hiệu quả rất là cao.
Rất là gọn gàng ngăn nắp mà hợp vệ sinh cho gia đình.
Còn đây là mô hình chăn nuôi của gia đình chị Nguyễn Thị Hồng ở thôn 5, xã Cẩm Nam.
Một trong những mô hình chăn nuôi sử dụng đệm lót sinh học.
Được Hội Phụ nữ Cẩm Xuyên triển khai rộng rãi trên các hộ hội viên toàn huyện.
Với việc sử dụng đệm lót sinh học, mô hình chăn nuôi quy mô trên 50 con lợn này.
Đã giải quyết khá triệt để tình trạng ô nhiễm môi trường như kiểu chăn nuôi truyền thống trước đây.
Cái đệm lót sinh học này nó rất là hiệu quả, hiệu quả ở chỗ là so với giá thành mà mình làm biogas thì nó rẻ, rẻ một khoảng 1/4.
Thứ hai nữa là đỡ cái sức lao động của chị em và đặc biệt là đấy giảm thiểu mùi hôi.
Mùi hôi trong gia đình cũng như môi trường xung quanh.
Trên đây là những mô hình hoạt động tiêu biểu trong chương trình 503 sạch.
Gắn với xây dựng nông thôn mới do các cấp hội phụ nữ thực hiện trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, hội cũng đã làm tốt nhiệm vụ đỡ đầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ thực hiện các tiêu chí về nông thôn mới.
Với sự đồng hành sát cánh của hội, phong trào thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới tại các địa phương đều phát triển mạnh mẽ và đạt được kết quả thực chất. Để hình thành các cái mô hình nhà sạch, vườn đẹp, rồi là nhà mẫu, vườn mẫu, hội đã tập trung đi theo hai hướng là thứ nhất là.
Động các cái hộ dân là xóa bỏ các cái hộ vườn tạp, đưa các cái giống cây con vào sản xuất chăn nuôi, tăng thu nhập hộ gia đình. Và cái hướng thứ hai đó là vận động các cái gia đình hội viên là nâng cấp, tu sửa hay là di dời các cái nhà vệ sinh rồi là các cái công trình chăn nuôi đảm bảo vệ sinh. Năm 2017, các cấp hội phụ nữ Hà Tĩnh tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, hội viên phụ nữ và nhân dân về phát triển nông nghiệp nông thôn.
Cụ thể hóa các nội dung về cuộc vận động xây dựng.
Gia đình 503 sạch gắn với các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Vận động hội viên tham gia các phong trào như phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế.
Xây dựng mô hình phát triển kinh tế, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững tại địa phương.
Tối qua tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh.
Và ra mắt 11 di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại của nhiếp ảnh gia Nguyễn Á.
Các di sản văn hóa phi vật thể được giới thiệu trong sách gồm.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ, nghi lễ và trò chơi kéo co, dân ca ví dặm, đơn ca tài tử Nam Bộ.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, hát xoan Phú Thọ, dân ca quan họ Bắc Ninh.
Không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên và nhã nhạc cung đình Huế.
Để thực hiện bộ ảnh, nhiếp ảnh gia Nguyễn Á đã di chuyển suốt năm 2016 từ Nam ra Bắc.
Và đồng hành cùng các nghệ nhân di sản văn hóa.
Gần như tuần nào trong suốt năm 2016, Nguyễn Á cũng rong ruổi hết Tây Nguyên đến các tỉnh phía Bắc.
Khi có các lễ hội liên quan đến các di sản văn hóa anh đang thực hiện.
Tại buổi lễ khai mạc còn có các màn biểu diễn về dân ca quan họ Bắc Ninh, hát xoan, đơn ca tài tử Nam Bộ.
Trong những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có những bước phát triển rất tích cực.
Tuy nhiên, số lượng máu mà các cơ sở y tế cần trong cấp cứu điều trị bệnh là rất lớn.
Và số lượng người hiến máu tình nguyện.
Cũng chỉ đáp ứng được một phần trong nhu cầu sử dụng máu của người bệnh.
Do đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã thành lập ngân hàng máu sống.
Để đáp ứng nhu cầu về chế phẩm máu và điều trị cho người bệnh.
Từ thực tế ở Tuyên Quang cho thấy, tại các bệnh viện tuyến huyện.
Đặc biệt là các bệnh viện ở nơi vùng sâu, vùng xa, số lượng máu dự trữ tại bệnh viện rất hạn chế.
Lượng máu dành cho người nghèo lại càng eo hẹp hơn vì chi phí tiếp máu không hề rẻ.
Trong năm 2016, kế hoạch truyền máu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang là 1.000 lít.
Nhưng trên thực tế, số mẫu đã được sử dụng là trên 2.800 lít.
Qua đó có thể thấy nhu cầu truyền máu của bệnh nhân đang ngày một tăng cao.
Trước thực trạng đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã quyết định thành lập ngân hàng máu sống.
Với tinh thần tự nguyện, sẵn sàng hiến máu, tuyên truyền về nghĩa cử cao đẹp của hiến máu cứu người.
Với tôn chỉ một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, tất cả vì bệnh nhân thân yêu.
Chúng ta cần thiết trong trường hợp cấp cứu chúng tôi phải huy động được ngay. Chúng tôi cũng hy vọng rằng cái câu lạc bộ ngân hàng máu sống này sẽ góp phần rất tích cực trong cái việc thứ nhất là cái việc tuyên truyền các tầng lớp nhân dân, các bạn trẻ, các bạn đoàn viên thanh niên.
Tích cực tham gia hiến máu tình nguyện và cũng để lại một cái hình ảnh rất là đẹp của cán bộ ngành y tế đối với người bệnh.
Đó là các nhân viên, các y bác sĩ trực tiếp tham gia hiến máu để cứu sống những bệnh nhân mà mình đang điều trị.
Trong năm 2016, tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với các tổ chức hiến máu tình nguyện.
Thực hiện 11 đợt hiến máu tình nguyện, tiếp nhận trên 3.800 đơn vị máu.
Công tác hiến máu tình nguyện được duy trì tổ chức tại 100% các huyện, thành phố, các trường trung học chuyên nghiệp trên địa bàn toàn tỉnh.
Số lượng người hiến máu nhắc lại nhiều lần ngày càng tăng cao, qua đó đem những giọt máu hồng cứu sống sinh mạng cho nhiều người bệnh.
Trong thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang cần nhân rộng mô hình câu lạc bộ ngân hàng máu sống tại các địa phương.
Để giúp các bệnh nhân tuyến huyện có được nguồn máu chủ động, sẵn sàng cứu chữa bệnh nhân khi cần thiết.
Trong phần tin thời sự quốc tế, Trung Quốc, Nga nhất trí biện pháp đối phó triển khai hệ thống THAAD.
Gia tăng tình trạng hiếm muộn ở miền Nam châu Âu.
Hai quốc gia này đã nhất trí đưa ra các biện pháp đối phó nhằm đáp lại việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD, tại Hàn Quốc.
Theo một thông cáo được công bố sau cuộc tham vấn lần thứ sáu giữa Trung Quốc Nga về tình hình an ninh tại khu vực Đông Bắc Á.
Các biện pháp đối phó này nhằm bảo vệ các lợi ích của Trung Quốc và Nga cũng như sự cân bằng chiến lược trong khu vực.
Hai bên một lần nữa nhắc lại mối quan ngại nghiêm trọng của mình và phản đối mạnh mẽ các nỗ lực của Washington và Seoul.
Nhằm triển khai THAAD tại Hàn Quốc, Bắc Kinh và Moscow đã hối thúc Mỹ và Hàn Quốc giải quyết các quan ngại về an ninh của mình.
Và ngừng triển khai THAAD trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoài ra, hai bên cũng nhất trí tăng cường liên lạc và cùng hợp tác nhằm đối phó với tình hình tại khu vực Đông Bắc Á.
Mỹ vừa áp đặt các lệnh trừng phạt với các quan chức cấp cao của Syria, cáo buộc họ có liên quan tới việc sử dụng vũ khí hóa học của chính quyền Syria.
Bộ Tài chính Mỹ công bố lệnh trừng phạt đối với 18 cá nhân, bao gồm các quan chức của Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Quân sự.
Theo các lệnh trừng phạt này, các tài sản tài chính của các cá nhân kể trên tại Mỹ sẽ bị đóng băng.
Đồng thời các công dân Mỹ cũng sẽ bị cấm tham gia vào các giao dịch tài chính với những cá nhân có tên trong danh sách trừng phạt.
Đây là lần đầu tiên chính phủ Mỹ áp đặt các lệnh trừng phạt nhằm vào các quan chức của Syri với cáo buộc liên quan tới việc sử dụng vũ khí hóa học.
Cuộc đại di cư hàng năm của người lao động Trung Quốc tại các thành phố về quê ăn Tết đã thực sự bắt đầu ngày hôm qua.
Ước tính ngành đường sắt nước này đã phục vụ tới 8,5 triệu lượt di chuyển chỉ riêng trong ngày đầu tiên của đợt di chuyển này.
Hành trình về quê ăn Tết.
Và từ quê lên thành phố của người lao động Trung Quốc dự kiến sẽ kéo dài khoảng 40 ngày.
Riêng ngành đường sắt sẽ có thể phục vụ 356 triệu lượt hành khách trong đợt này, tăng 9,7% so với năm ngoái.
Trong khi đó, số lượt di chuyển bằng các phương tiện đường bộ dự báo đạt 2,52 tỷ lượt, tăng 1%.
Nhà chức trách đường sắt Trung Quốc sẽ bổ sung một số chuyến tàu tăng cường để đáp ứng nhu cầu tăng vọt vào giai đoạn cao điểm.
Họ cho biết hành khách đi tàu cao tốc năm nay chiếm tới 2 phần 3 tổng số lượng vé.
Tết Nguyên đán năm nay sớm hơn 11 ngày so với năm ngoái và bị trùng với dịp nghỉ đông của nhiều sinh viên.
Chính vì sự trùng hợp này khiến cho nhu cầu di chuyển càng gia tăng.
Có vẻ như những nỗ lực của Samsung trong thời gian qua đã khiến chính quyền Mỹ bắt đầu nới lỏng các quy định đối với Galaxy Note 7.
Theo hãng này, Cục Hàng không Liên bang Mỹ đã bãi bỏ yêu cầu buộc các hãng hàng không ra thông báo cấm hành khách mang Galaxy Note 7 lên các chuyến bay.
Tuy nhiên, lệnh cấm thực sự không dỡ bỏ.
Thay vào đó, điều duy nhất thay đổi là người dùng sẽ không còn phải nghe cảnh báo trước chuyến bay về độ nguy hiểm của Galaxy Note 7.
Cũng như mang Galaxy Note 7 lên chuyến bay là hành vi bất hợp pháp.
Tất cả những hạn chế, biện pháp trừng phạt và những hạn chế khác vẫn được giữ nguyên.
Hiện nay Samsung đang cố gắng tìm cách thu hồi hoàn toàn những chiếc Galaxy Note 7 đã được bán ra trên thị trường.
Bằng cách gửi khuyến cáo người dùng từ bỏ điện thoại hoặc giảm khả năng sạc pin cho Note 7 xuống mức 60.
Ước tính vẫn còn khoảng 70.000 chiếc Note 7 chưa được thu hồi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Một nghiên cứu mới do Pháp công bố cho thấy tình trạng hiếm muộn đang gia tăng tại các nước Nam Âu.
Nghiên cứu đưa ra con số đáng báo động.
Hơn 1/5 số phụ nữ sinh ra trong thập niên 1970 không thể có con.
Trong đó Hy Lạp, Italia và Tây Ban Nha có tỷ lệ vô sinh cao nhất với trên 20% phụ nữ, cao hơn Tây Âu và Bắc Âu.
Nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tình trạng này là do tỷ lệ thất nghiệp.
Nữ cao, chính sách hỗ trợ các gia đình có con nhỏ chưa đáp ứng nhu cầu của người dân.
Bất bình đẳng trong việc phân chia trách nhiệm vun vén nhà cửa, chăm sóc con cái giữa các bậc cha mẹ.
Không chỉ ở Nam Âu, báo cáo do Viện Nghiên cứu Nhân khẩu học của Pháp cũng cảnh báo.
Tỷ lệ vô sinh hiếm muộn đang có xu hướng gia tăng tại Trung và Đông Âu.
Một công ty khởi nghiệp tại London, Anh đang phát triển một phương pháp biến hàng vạn tấn lông gà bỏ đi thành vật liệu cực kỳ hiệu quả.
Công ty khởi nghiệp do hai thực tập sinh đến từ một trường cao đẳng tại Anh thành lập.
Đang phát triển phương pháp tái chế hàng tấn lông gà thành vật liệu giá rẻ cho nhà ở.
Lông gà hay lông của các loài gia cầm rất nhẹ, không thấm nước và dễ phân hủy.
Sau khi phân loại, lông gà sẽ được pha trộn thêm keratin để tăng độ bền, ép thành miếng cách nhiệt.
Mỗi năm nước Anh tiêu thụ gần 900 triệu con gà và 2.000 tấn lông gà vứt ở các bãi rác.
Chính vì thế đây là một phương pháp lý tưởng để tái sử dụng loại nguyên liệu này.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.